thì hiện nay đã có hơn bốn mươi tàu ra khơi mỗi ngày
có thể thấy bà con người dân đang rất phấn khởi khi giá dầu hạ và đang tức bực cho những chuyến tàu dài ngày ngoài khơi xa

nhưng thời tiết này cũng sắp sửa ra khơi bởi vì gió dầu cũng ổn định rồi ạ
Theo bà con ngư dân, dù giá dầu có giảm nhưng vẫn còn ở mức cao.
Giá ngư lưới cụ cũng tăng, ngư trường dần cạn kiệt, giá hải sản thời gian qua không tăng nhiều.
Vì vậy, hoạt động khai thác thủy sản vẫn còn rất nhiều khó khăn và bấp bênh.
Vì vậy, họ cũng mong muốn chính phủ sẽ tiếp tục có những chính sách hợp lý đối với giá xăng dầu để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.